Cách thức cho vay cũng như lãi suất, phí môi giới và hỗ trợ thực hiện các thủ tục trong quá trình vay. Sau phi vụ này, Nguyễn Phi Long được hưởng 700 triệu đồng từ khoản vay của ông Trung. Như vậy, theo hồ sơ, các môi giới vay tiền cho ông Thanh đều được hưởng khoản phí môi giới từ 3 đến 6% trên tổng số tiền mà các bị hại vay được. Cụ thể, Nguyễn Phi Long được hưởng 700 triệu đồng, Đoàn Nguyễn Minh Hoàng hưởng 2,5 tỷ đồng, Nguyễn Hoàng Phú được hưởng 23,6 tỷ đồng. Tuy nhiên, cơ quan điều tra xác định, sau khi môi giới cho vay, thì Phú, Hoàng và Long không biết mục đích của ông Trần Quý Thanh đưa ra các lý do là nhằm chiếm đoạt tài sản của người vay và không có hành vi giúp sức, thế nên không có căn cứ xử lý hình sự đối với ba người này.
Vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung.
Giữ nguyên đề nghị truy tố ông Trần Quý Thanh 71 tuổi và hai con gái là Trần Uyên Phương 43 tuổi, Trần Ngọc Bích 40 tuổi về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, ngày 24 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố ông Trần Quý Thanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Tân Hiệp Phát và hai con gái là Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích, cùng ngụ tại quận Bình Thạnh, tạm trú tại Bình Dương, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản theo khoản 4 điều 175 Bộ luật Hình sự.
Như vậy, so với kết luận điều tra vào hồi tháng 10 năm 2023, C01 giữ nguyên quan điểm truy tố 3 bị can, song số tiền chiếm đoạt đã tăng từ 767 tỷ đồng lên 1.048.
Tỷ. Theo kết luận điều tra, ông chủ Tân Hiệp Phát Trần Quý Thanh cùng hai con gái đã cho một số doanh nghiệp, cá nhân vay tiền thế nhưng không ký hợp đồng cầm cố tài sản, mà buộc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng rồi chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, ông Thanh cùng hai con gái và một số người đã lợi dụng quy định.
Về cho vay, lấy lãi suất 3% một tháng, dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Khi cho vay, ông Thanh không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản, mà buộc các doanh nghiệp, cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án, cổ phần trong dự án.
Giá trị của các dự án, bất động sản ghi trong hợp đồng có giá trị thấp hơn nhiều lần thực tế.
Khi chủ tài sản, tức bên vay băn khoăn, lo lắng về việc vay tiền, nhưng phải làm hợp đồng chuyển nhượng.
Thì Trần Quý Thanh và hai con gái đưa ra thông tin tạo niềm tin về uy tín, tiềm năng tài chính, ký các cam kết bán lại.
Tiền lãi vay hợp thức bằng biên nhận tiền đặt cọc mua lại dự án, bất động sản, hứa hẹn thanh toán đầy đủ tiền gốc, lãi sẽ trả lại tài sản.
Thời điểm biên vay làm thủ tục chuyển nhượng các tài sản cho Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích theo chỉ đạo của ông Trần Quý Thanh.
Tài sản đó nhanh chóng được làm thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản gồm bất động sản, phần vốn góp và cổ phần.
Tuy nhiên, sau khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản, ông Thanh được cho là chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt các bất động sản, vốn góp cổ phần.
Khi bên vay trả đủ gốc và lãi theo thỏa thuận, ông này đã dùng thủ đoạn gian dối hoặc đưa ra các lý do để không trả lại tài sản như.
Vi phạm hợp đồng nên mất quyền mua lại, phải trả thêm tiền hoặc không cho trả lẻ từng khoản mà bắt trả toàn bộ tiền gốc.
Theo kết luận điều tra bổ sung xác định, bằng thủ đoạn trên, trong thời gian từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh và đồng phạm đã thực hiện 4 hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại, gồm hai dự án Minh Thành, Nhơn Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh.
29 thửa đất được tách từ thửa đất 452 của ông Nguyễn Văn Trung, 4 thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng.
Và hai thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông với tổng trị giá là hơn một bốn.
Trong đó, bị can Trần Uyên Phương là người có trình độ thạc sĩ, phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Có kinh nghiệm trong công tác quản trị doanh nghiệp kinh doanh nước giải khát, có hiểu biết về pháp luật.
Bị can Phương đã giúp cha mình là Trần Quý Thanh chiếm đoạt các tài sản trị giá gần 600 tỷ đồng của ba cá nhân.
Cụ thể, bị can Phương đã giúp Trần Quý Thanh chiếm đoạt dự án Minh Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh có giá trị tại thời điểm tháng 8 năm 2000.
Hai mươi là gần 428 tỷ đồng. Chiếm đoạt 29 thửa đất của ông Nguyễn Văn Trung có giá trị là hơn 48 tỷ đồng.
Chiếm đoạt 4 thửa đất của ông Lâm Hoàng Sơn có giá trị là hơn 80 tỷ đồng.
Và chiếm đoạt hai thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông là gần 39 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bị can Phương không thừa nhận giúp Trần Quý Thanh cho vay tiền, chỉ thừa nhận là mua bán.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của Trần Uyên Phương đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại khoản 4 điều 175 Bộ luật hình sự 2015, đồng phạm với vai trò giúp sức.
Cũng tại cơ quan điều tra, mặc dù đầy đủ tài liệu và chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của Trần Uyên Phương và đồng phạm.
Tuy nhiên, Trần Uyên Phương vẫn ngoan cố, chưa thành khẩn khai báo và không nhận thức rõ hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Tương tự, bị can Trần Ngọc Bích, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Là người có trình độ, có kinh nghiệm trong công tác quản trị doanh nghiệp kinh doanh nước giải khát, có hiểu biết pháp luật.
Bị can Bích đã giúp cho cha mình là Trần Quý Thanh chiếm đoạt các tài sản trị giá hơn 880 tỷ đồng của bà Đặng Thị Kim Oanh.
Cụ thể, bị can Bích đã giúp Trần Quý Thanh chiếm đoạt dự án Minh Thành có giá trị tại thời điểm tháng 8 năm 2020 là hơn 427 tỷ đồng.
Chiếm đoạt dự án Nhân Thành cùng bà Đặng Thị Kim Oanh có giá trị tại thời điểm tháng 8 năm 2020 là hơn 453 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, Trần Ngọc Bích không thừa nhận giúp Trần Quý Thanh cho vay tiền, chỉ thừa nhận là mua bán cổ phần.
Tuy nhiên, kết luận điều tra bổ sung cũ nêu rõ, hai bị can có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu.
Tham gia điều hành doanh nghiệp có nhiều đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm cho hàng ngàn lao động.
Việc vi phạm pháp luật của bị can Trần Uyên Phương và bị can Trần Ngọc Bích.
Là do thực hiện theo chỉ đạo của Trần Quý Thanh nên cần xem xét khi lượng hình.
Trước khi cha con Chủ tịch Tân Hiệp Phát bị bắt, đã có nhiều tố cáo.
Điển hình là tố cáo của ông Lê Văn Lâm, giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển Kim Oanh Đồng Nai.
Đối với ba cha con ông Trần Quý Thanh.
Một vụ việc khác là ông Nguyễn Văn Trung đã tố cáo bà Trần Uyên Phương và ông Nguyễn Phi Long.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt khu đất ở đường Hồ Học Lãm, quận Bình Tân.
Ngoài ra, ông Lâm Sơn Hoàng, ngụ tại quận Phú Nhuận, tp hcm.
Tố cáo các con ông Trần Quý Thanh chiếm đoạt tài sản thông qua các hợp đồng giả.
Những người đại diện doanh nghiệp, các cá nhân nói trên.
Ban đầu tố cáo cha con ông Trần Quý Thanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các cá nhân này cùng một số người khác sau đó đã tố cáo bà Trần Uyên Phương đã có dấu hiệu trốn thuế.
Khai báo gian dối để nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Và giúp sức cho người trốn thuế thu nhập cá nhân trong quá trình chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn tố cáo ông Thanh và hai con gái thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trốn thuế, cưỡng đoạt tài sản.
Là các dự án bất động sản có giá trị đặc biệt lớn tại tỉnh Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 11 năm 2020.
Quá trình điều tra đến nay đã có đủ căn cứ xác định hành vi của Trần Quý Thanh.
Cùng các con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích đủ yếu tố cấu thành tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tân Hiệp Phát thành lập vào năm 1994.
Đây là một doanh nghiệp tư nhân thuộc hàng lớn nhất, giàu có bậc nhất Việt Nam nhưng cũng đầy tai tiếng.
Trong đó, ông Trần Quý Thanh là người sáng lập tập đoàn Tân Hiệp Phát.
trụ sở tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Doanh nghiệp này từng đứng đầu về ngành đồ uống, nước giải khát tại Việt Nam.
Được biết đến là một công ty gia đình, nhưng Tân Hiệp Phát có lợi nhuận rất lớn.
Có năm lợi nhuận công bố vượt qua cả các ông lớn nước ngoài như Pepsi và Coca-Cola.
Tỷ suất lợi nhuận của Tân Hiệp Phát cũng rất cao. Năm
Năm 2019, ông chủ Tân Hiệp Phát được xem là siêu giàu.
Có thể chỉ đứng thứ hai trong top tỷ phú giàu nhất Việt Nam.
Đã lộ kế hoạch tìm kiếm 3 tỷ USD cho tham vọng chinh phục vị trí số 1 Đông Nam Á trong lĩnh vực đồ uống.
Ông lớn Việt này cũng từng từ chối thương vụ 2,5 tỷ USD.
Theo ghi nhận, hai dự án khiến cha con ông Trần Quý Thanh bị điều tra.
Khởi tố là dự án khu dân cư, dịch vụ tại xã An Phước, dự án Minh Thành.
Và dự án khu dân cư Nhơn Thành, xã Phước An, tức dự án Nhơn Thành.
Dự án Minh Thành có phía bắc giáp với đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Long Thành và Dầu Giây.
Phía nam giáp sông Tắc Gò Đa và xã Phước Thiền, huyện Nhơn Trạch.
Phía đông giáp đất nông nghiệp, phía tây giáp sông Nước Trong và sông Tát Cò Đa.
Tại vụ án này, ba cha con ông Trần Quý Thanh được xác định đã thực hiện 4 hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, có vụ chiếm đoạt hai dự án bất động sản tại tỉnh Đồng Nai.
Bị hại của vụ việc này là bà Đặng Thị Kim Oanh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Kim Oanh Group.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Thuận Lợi.
Sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Thanh và hai con gái.
Tháng 4 năm 2023, Bộ Công an cũng đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Giữ nguyên hiện trạng, thủ tục pháp lý và dừng đăng ký biến động đối với hai dự án trên cho đến khi có ý kiến khác.
Đối với dự án Nhân Thành, đây là dự án do công ty cổ phần đầu tư xây dựng Nhân Thành làm chủ đầu tư.
Năm 2017, thông qua Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Thuận Lợi.
Bà Oanh đã mua dự án này với giá 72,2 tỷ đồng.
Theo tìm hiểu, dự án Nhơn Thành có tổng diện tích sử dụng đất là 36,8 ha, quy mô dân số khoảng 8.000 người.
Tháng 10 năm 2000.
Hai mươi, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai có quyết định phê duyệt nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch tổng thể quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 500 của dự án này.
Về cơ cấu sử dụng đất, đất ở tại dự án chiếm tỷ lệ 45 đến 50%, tức tối đa là 18,7.
Ha, đất công cộng, dịch vụ đô thị khoảng 3,6 ha, còn lại là đất giao thông, cây xanh.
Với dự án này, tháng 11 năm 2019.
Phía Bảo Oanh đã chuyển nhượng 100% cổ phần tại công ty Nhân Thành cho bà Trần Ngọc Bích để được vay 150 tỷ đồng.
Theo hội đồng.
Định giá tài sản trong tố tụng hình sự tỉnh Đồng Nai.
tại thời điểm tháng mười một năm hai nghìn mười chín dự án nhân thành có giá trị là năm trăm bảy mươi bảy sáu tỷ đồng

dự án nhân thành của bà đặng thị kim oanh có giá trị tại thời điểm ngày hai mươi sáu tháng tám năm hai nghìn hai mươi là hơn sáu trăm linh ba tỷ đồng
Hai mươi bốn, dự án Nhân Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh có giá trị tại thời điểm ngày 26 tháng 8 năm 2020 là hơn 603 tỷ đồng.